Thưa quý vị, xa hoa và đắt đỏ là những yếu tố để có thể dễ nhận thấy nhất ở World Cup 2022.
Một trong những kỳ World Cup được đầu tư tốn kém nhất trong lịch sử.
Tuy nhiên, nước chủ nhà World Cup năm nay đã xây dựng những cơ sở hạ tầng.
Để phục vụ nhu cầu ăn ở, tiêu thụ ở mức rẻ hơn dành cho các cổ động viên muốn tiết kiệm chi phí.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu rõ hơn về câu chuyện này trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Ở khu biệt lập tại thành phố Doha, làng cổ động viên gồm 6.000 cabin trên diện tích 3,1 km vuông.
Mỗi cabin gồm hai giường đơn, tủ đầu giường, một bộ bàn ghế nhỏ, máy lạnh, khu vệ sinh và phòng tắm.
Tất cả các phòng đều nằm cạnh nhau và trải dài trên mặt cỏ nhân tạo để đủ không gian cho lượng lớn du khách.
Chúng tôi mới tới Doha hôm nay và nơi ở này khá thuận tiện, phòng cũng ổn và sạch sẽ.
Chúng tôi có nhiều nơi để ăn uống như siêu thị hay các quán buffet.
Chúng tôi nhận được khoảng 90.000 lượt đặt phòng trong ngày cao điểm và con số này tăng khoảng 20-30% mỗi ngày khi những trận đấu đầu tiên bắt đầu diễn ra.
Các container bán đồ ăn phục vụ nhiều món ăn khác nhau xếp dọc theo con đường chính của ngôi làng.
Bên ngoài khu nhà ở chính, các màn hình cỡ lớn đã được dựng lên.
Ngoài ra, những người lưu trú tại đây có thể sử dụng sân bóng rổ, sân bóng đá trong nhà và phòng tập thể dục ngoài trời.
Khu vực lân cận cũng có một siêu thị và một hiệu thuốc.
Cũng có một số bất tiện, nhưng tôi thấy cũng không phải vấn đề gì lớn, bởi dù sao đây cũng là nơi ở tạm mới được dựng lên để phục vụ World Cup.
Xung quanh còn có các sân thể thao nhỏ như tennis hay các màn hình lớn để theo dõi trận đấu.
Với hơn 1 triệu du khách dự kiến tới Qatar trong suốt thời gian diễn ra World Cup 2022, ban tổ chức phải tìm cách đa dạng hóa các nơi lưu trú.
Đối với những khán giả có ngân sách eo hẹp, không đủ khả năng chi trả tiền khách sạn.
8 ngôi làng dành cho cổ động viên cung cấp dịch vụ cắm trại.
Và phòng ốc thông thường là lựa chọn phù hợp nhất.
Giá thuê mỗi cabin giao động từ 200 đến 270 đô la Mỹ mỗi đêm, 60% tổng số cabin đã được đặt trước.
Để phù hợp với nhu cầu của cổ động viên, Qatar cũng cung cấp chỗ ở khác với mức giá thấp hơn, khoảng 80 đô la Mỹ mỗi đêm.
Nhưng ở khu vực xa hơn, gần hai sân bay quốc tế Doha và Hamad.
Một bộ phận người hâm mộ thích ở các căn hộ hoặc biệt thự thay vì khách sạn.
Với những người không có nhiều tiền, họ vẫn đang loay hoay tìm các khách sạn.
Chúng tôi đã dành riêng các tuyến xe buýt để đưa đón người hâm mộ đến trung tâm Doha hoặc các ga tàu điện ngầm gần nhất.
Tôi mất khoảng 20 phút đi từ Doha tới đây. Tôi nghĩ những căn phòng như thế này là một giải pháp tiết kiệm.
Nó có đầy đủ các chức năng cần thiết. Nếu để ngủ thì đây là nơi thoải mái và sạch sẽ, an ninh 24/7.
Còn có cả siêu thị mini. Tôi hài lòng với nơi này.
Trước thềm World Cup 2022, những lo lắng về tình trạng thiếu phòng.
Khách sạn và giá phòng tăng cao tại Qatar đã được cảnh báo. Do đó, nước chủ nhà đã có giải pháp.
Tăng chỗ ở cho người hâm mộ bằng cách lập các khu lưu trú dã chiến, thuê tàu du lịch.
Thậm chí, Qatar còn khuyến khích người hâm mộ lưu trú tại các nước láng giềng và bay đến các địa điểm thi đấu.
Qatar ước tính sẽ có 130.000 phòng mỗi ngày cho giải đấu.